Trong khi ngành chức năng đang nỗ lực phòng chống dịch ncov.
Thì tại Quảng Ngãi lại phát hiện hàng chục nghìn khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Đây là một trong những nguồn nguy cơ lây bệnh không an toàn cho người dân nếu dịch xảy ra.
Qua quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện tại hộ kinh doanh quán ăn.
Tại huyện Đức Phổ đang chữ gần 4 khẩu trang không có nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được bất cứ giấy tờ liên quan đến việc kinh doanh.
và không cung cấp hóa đơn chứng tử của số hàng hóa nói trên.
Trước đó, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và tiêu hủy 5 khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Được lưu trữ vận chuyển qua địa bàn huyện Tư Nghĩa, thành phố Quảng Ngãi.